Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt giữ đối tượng ngáo đá dùng dao chém liên tiếp vào 4 ô tô để ở ven đường thuộc phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên.
Đối tượng bị bắt là Bùi Thế Anh, trú tại phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, sau khi sử dụng ma túy đá, Bùi Thế Anh đã cầm dao rựa đi bộ ra đường chém liên tiếp vào 4 chiếc ô tô đang đổ dọc ven đường Trần Phú.
Thuộc phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên. Hậu quả 4 xe ô tô đều bị hư hỏng, vỡ kính, tổng thiệt hại trị giá khoảng 37 triệu đồng.
Bùi Thế Anh là đối tượng có một tiền án về tội cướp tài sản. Năm 2010 bị Tòa án Nhân dân thành phố Vĩnh Yên xử phạt 4 năm tù giam.